Trong khi đó, một đường dây tổ chức cho người Trung Quốc xuất cảnh trái phép qua biên giới vừa bị triệt phá.
Cụ thể tại khu vực đường mòn mốc 1225 thuộc thôn Chi Ma, xã Yên Khói, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Vi Văn Hưởng bị phát hiện bắt quả tang khi đang trên đường đưa một người đàn ông Trung Quốc xuất cảnh trái phép với tiền công 10 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, lực lượng đã bắt giữ thêm 3 đối tượng trong đường dây tổ chức cho người Trung Quốc xuất cảnh trái phép.